Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Dosan thuộc khu công nghiệp Đại An mở rộng.
Thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang, Hải Dương vào khoảng 16 h 10 phút ngày hôm qua, ngày 25 tháng 4.
Theo thông tin ban đầu, nhân viên trực của công ty phát hiện vụ cháy tại phòng sản xuất thiết bị bảng mạch.
Sau đó ngọn lửa đã nhanh chóng lan ra toàn khu xưởng với diện tích khoảng 9 m hai.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương.
Đã huy động 7 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa đã cơ bản được khống chế.
Lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp để phòng chống ngọn lửa bùng phát trở lại và khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc.
Do trong ngày nghỉ nên vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại gì về người và hiện vẫn chưa thống kê được thiệt hại về tài sản.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Dosan là doanh nghiệp có vốn đầu tư của Hàn Quốc.
Và chuyên sản xuất dây cáp.
Điện và các thiết bị điện tử khác.